các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những con đường bê tông với những hàng cây, hoa đã hiện hữu khiến bộ mặt của bản vùng cao của huyện Tam Đường được khởi sắc để đón chào du khách trong nước cũng như quốc tế đến tham quan, du lịch.
Ngoài ra, các gia đình đều đầu tư xây dựng nhà tắm, nhà tiêu hợp vệ sinh, thu gom rác thải, vệ sinh nhà cửa, ngõ bản sạch đẹp.
Để mà xây dựng thành công cái du lịch cộng đồng thì trước hết là phải là cái môi trường đã, cái môi trường phải trong sạch, rồi là cái khuôn viên bản nó phải là.
Nó gọn gàng, nó sạch sẽ thì là đây là một trong những cái điều kiện thuận lợi để mà chúng ta xây dựng các cái phương án mà thực hiện các cái chương trình về du lịch cộng đồng tiếp theo.
Thì khi chúng ta triển khai thực hiện như vậy thì bà con rất là ủng hộ, và đến giờ phút này là chúng tôi có 15 bản trên địa bàn xã thì đã có 8 bản làm tốt, gọi là rất tốt cái môi trường này rồi.
Đấy, mà một trong cái đây cũng là một trong những cái tiêu chí trong cái bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Để phát triển du lịch, những ngôi nhà trong bản hầu hết đều trồng hoa địa lan và được bà con xếp dọc con đường vào bản nhằm tạo không gian thiên nhiên cho du khách tham quan du lịch.
Có hộ còn dựng chòi để khách vào bản có điểm dừng chân uống nước trò chuyện, ngắm vẻ đẹp của hoa phong lan, địa lan.
Đây cũng là điểm nhấn để bản hướng tới phát triển du lịch cộng đồng, thu hút du khách đến tham quan, tìm hiểu.
Bên cạnh đó, những sản phẩm tiểu thủ công nghiệp của bà con cũng là một trong những điểm thu hút khách du lịch.
Khi tới bản, khách du lịch hoàn toàn có thể trải nghiệm cuộc sống của người dân đồng bào Mông nơi đây, tự tay làm những sản phẩm thêu và có thể mua những sản phẩm này về làm quà.
Mỗi tấm thêu này thì thêu hết khoảng một tuần, thường một tấm thêu một dọc thì bán 100 ngàn, còn cả tấm thì bán được 500 ngàn.
Cứ ngồi cửa nhà thêu như này, có khách vào chơi họ thích thì mình cũng dạy họ, cho họ làm và mình cũng tính tiền như bán thôi.
Hầu hết sản phẩm làm.
Ra đều được khách mua hết. Làm du lịch như này bán được nhiều vải thêu lắm, tiền cũng được nhiều hơn, trung bình mỗi tháng cũng được vài triệu đấy.
Khách cùng bà con ăn nghỉ rồi là đi làm ruộng làm nương, mọi cái là trải nghiệm.
Và tức là như là khâu vải mông này, làng lưu cỡ này, như là nghỉ may mỗi cái là em cho khách thử nghiệm, trải nghiệm bằng cùng với nhân dân.
Trong thời gian gần đây, cái tên Lao Chải 1 đang trở thành điểm đến lý tưởng.
Một địa điểm du lịch mới của Tam Đường được nhiều du khách tìm đến.
Từ đầu năm 2018 đến nay, bản Lao Chải 1 đón gần 10.000 du khách trong và ngoài nước.
Đến tham quan tìm hiểu vẻ đẹp con người cũng như khung cảnh nơi đây.
Tôi cảm thấy cảnh quan ở đây rất chi là trong lành, không khí trong lành.
Cảnh quan rất đẹp và môi trường rất sạch sẽ.
Người dân thì rất là thân thiện.
Tôi đã vào đây được xem bà con thêu váy này và đi nhà rau cùng bà con.
Cảm giác rất chi là mới lạ và thích.
Các hàng hóa sản vật thì rất là phong phú và đa dạng.
Tôi thấy rất thích và tôi cũng đã mua một số thứ về để cho gia đình mình sử dụng.
Khung cảnh bản làng xanh sạch đẹp, ngập tràn trong sắc hoa.
Cây cầu đá ấn tượng với nhiều cổng chào độc đáo.
Mang đậm nét kiến trúc của đồng bào Mông là điểm nhấn để thu hút du khách.
Đây là kết quả nỗ lực của cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân.
Trong việc xây dựng bản nông thôn mới kiểu mẫu gắn với phát triển du lịch nông thôn.
Qua đó đã góp phần phát triển.
Kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Còn tại xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Với mục tiêu xây dựng Sì Thâu Chải.
Trở thành bản tiêu biểu trong xây dựng nông thôn mới gắn với phát triển du lịch cộng đồng.
Thời gian qua, xã đã dành nhiều nguồn lực đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng trong bản.
Ngay từ năm 2017, chính quyền các cấp đã dành nhiều nguồn lực.
Để đầu tư xây dựng đường nội bản, hàng rào đá.
Nhà văn hóa bản đầu tư trồng cây ăn quả, cây cảnh, tạo cảnh quan trong bản.
Được sự hướng dẫn và phổ biến của chính quyền địa phương.
Hiện nay nhiều gia đình trong bản đã tự nguyện đăng ký làm du lịch cộng đồng.
Bằng cách sửa sang lại nhà cửa, học tập và chế biến các món ăn truyền thống.
Để đón tiếp du khách, thực hiện tốt phong trào xây dựng môi trường nông thôn.
Xanh, sạch, đẹp, khôi phục lại các làng nghề thủ công truyền thống.
Tạo ra các sản phẩm phục vụ nhu cầu mua sắm của du khách.
Nhằm góp phần tăng thu nhập cho người dân, ổn định xã hội ở địa phương vùng cao.
Ổn định xã hội ở địa phương vùng cao.
Khi phát triển cái du lịch cộng đồng thì cái thứ nhất là cái đời sống của người dân nó giảm hẳn.
Ví dụ như là cái bản mà Sì Thu Trải của xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường.
Vừa qua là tỷ lệ hộ nghèo thì tương đối cao.
Nhưng khi mà phát triển du lịch lên thì tỷ lệ hộ nghèo giảm.
Bây giờ chỉ còn khoảng hơn.
Trước đó là khoảng hơn 50%.
Và cái thứ hai, cái bản Lao Chải 1 thì có 36 hộ.
Thì trước đó là khoảng tầm gần 70% là hộ nghèo.
Nhưng đến bây giờ chỉ còn lại 6 hộ là gọi là nghèo.
Nghèo vì nó thiếu hụt thôi, chứ còn nghèo về thu nhập thì chắc không.
Cái nữa là cái mà quan trọng nhất là cái giải quyết công ăn việc làm cho các cháu ra trường.
Các cháu học sinh xong cấp 2.
rồi kể cả học truyền trung cấp thì cao đẳng
về là các cháu học sinh xong cấp hai trung học phổ thông
Về là các cháu thứ nhất là tập trung với gia đình để làm về công tác du lịch.
Phát triển du lịch, đặc biệt là du lịch cộng đồng, du lịch nông thôn.
Đang là hướng phát triển kinh tế mới được tỉnh Lai Châu quan tâm, triển khai thực hiện.
Nhằm bảo tồn và phát huy những nét đẹp văn hóa độc đáo của địa phương.
Và thu hút du khách đến tham quan, chiêm ngưỡng.
Từ đó góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Đặc biệt tại các địa phương vùng sâu, vùng xa.
Còn gặp nhiều khó khăn, có tiềm năng phát triển du lịch.
Qua cái kết quả thực tiễn thì vừa rồi chúng tôi đã trình sang Thường trực Tỉnh ủy.
Và đã có đồng ý một cái chủ trương, tức là nâng cấp từ cái thực tiễn này lên.
Thành một cái chương trình của tỉnh là gắn cái du lịch nông thôn với xây dựng nông thôn mới.
Mà cái cốt lõi của nó là ba cái trụ cột.
Một là đẩy mạnh cái tái cơ cấu nông nghiệp.
Tạo ra những cái sản phẩm đặc trưng cho từng thôn bản.
Cái thứ hai là.
Xây dựng cái hạ tầng nông thôn.
Cái thứ ba là.
Xây dựng cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Rồi là cái văn hóa cộng đồng.
Để chúng ta có thêm một cái sản phẩm nữa.
Đó là cái sản phẩm du lịch cộng đồng.
Trên thực tế.
Khi du lịch nông thôn phát triển.
Những sản phẩm của người dân địa phương làm ra.
Đều được tiêu thụ dễ dàng.
Góp phần đẩy mạnh thực hiện chương trình.
Mỗi làng xã một sản phẩm.
Tăng thu nhập cho người dân.
Từ đó người dân sẽ đóng góp cho chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới.
Nhiều mô hình du lịch canh nông.
Đã có một hàng năm như thế.
Đón khoảng 1 triệu du khách.
Và có giá trị có thể là 1,5 triệu đô la.
Chúng tôi lấy ví dụ như là mô hình.
Rau thủy canh ở Hoàng Thành.
Với quy mô 5 hectare.
Nhưng đón một lượng du khách cũng là trên 1 triệu du khách.
Và giá trị tạo ra khoảng là 30 tỷ đô la.
Hoặc là cái mô hình của công ty rừng hoa.
Với một quy mô diện tích khoảng là 1,9 hectare.
Nhưng đã đón một lượng khách.
Trên 1,2 triệu du khách.
Và đem lại cái giá trị là 60 triệu đô la.
Như thế là nói về mặt doanh thu.
Và cái số lượng du khách đến.
Thì Lâm Đồng hiện nay cũng có nhiều cái trang trại.
Theo hướng du lịch canh nông.
Đã đạt được cái quy mô ở tầm quốc tế.
Và trên cơ sở như thế thì tỉnh Đồng sẽ tiếp tục.
Rà soát và đào tạo nguồn nhân lực.
Để tiếp tục phát triển du lịch canh nông.
Gắn với quá trình xây dựng nông thôn mới.
Và thông qua du lịch Cảnh Nông.
Đã giúp cho nhiều địa phương.
Phát huy giá trị môi trường.
Tạo cảnh quan và cái xuất khẩu nông sản tại chỗ.
Tuy công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Gắn với phát triển kinh tế du lịch.
Tại nhiều địa phương.
Đã đạt được những kết quả khả quan.
Nhưng vẫn còn đó.
Nhiều mặt hạn chế cần được khắc phục kịp thời.
Bởi hoạt động chính của nông dân.
Là sản xuất nông nghiệp.
Nên việc tham gia làm du lịch đối với họ.
Chỉ là công việc phụ trong gia đình.
Trong thời gian nhàn rỗi.
Chính vì lẽ đó.
Đa số các mô hình sinh thái nông nghiệp, nông thôn.
Vẫn còn mang tính tự phát nhỏ lẻ.
Với những người cung cấp dịch vụ là.
Chưa được đào tạo bài bản về kỹ năng làm du lịch.
Cái sản phẩm về du lịch nông nghiệp.
Thì chưa có tính chính danh.
Tức là hiện nay vẫn còn một cái gì đó.
Nó chưa được sắc nét.
Nó chưa được rất là cụ thể.
Tại vì đối với lại trên thị trường của du lịch ấy,
Thì chúng ta phải biết rằng.
Sản phẩm chúng ta bán trên thị trường du lịch.
Và du khách đi theo cái sản phẩm đó.
Họ được trải nghiệm cái gì.
Họ được hưởng cái gì.
Thì chúng ta phải rất chính xác về tên gọi.
Nếu chúng ta một cách rất là rộng rãi, rất mênh mông.
Thì chúng ta sẽ không bán được.
Và du khách sẽ không quan tâm.
Cái du lịch cộng đồng thì không ai biết nó vô Việt Nam chỗ nào.
Nhưng nó chỉ có hai mô hình.
Mô hình tự phát do người dân tự làm.
Đa phần là tự phát theo cái nhu cầu của du khách.
Người dân tự làm.
Mà cái phỏng vấn.
Cái đó là phỏng vấn mấy người dân tộc của tôi còn hay hơn nữa.
Trước đây tụi em làm du lịch.
Thì tụi em cũng nghĩ là.
Tụi em ngủ sao thì làm cho khách ngủ vậy.
Ăn sao cho khách ăn như vậy.
Thì càng ngày nó càng mất khách.
Không thể có được.
Đó là từ chỗ ngủ tới chỗ ăn.
Cái thứ hai là.
Do các tổ chức phi chính phủ trong cái chương trình mà.
Hỗ trợ người dân.
Xóa đói giảm nghèo thông qua việc làm du lịch.
Thì các tổ chức cũng làm với.
Mục tiêu xã hội.
Thiếu cái chuyên môn về du lịch.
Tại hội thảo toàn quốc phát triển du lịch nông thôn.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh.
Việc phát triển du lịch nông thôn.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Phù hợp với chủ trương tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Và mục tiêu xây dựng ngành du lịch Việt Nam.
Thành ngành mũi nhọn toàn quốc.
Vì vậy cần làm rõ nội hàm cụ thể.
Của du lịch nông thôn.
Vì đây là giải pháp tốt.
Thúc đẩy mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Gắn với phát triển nông nghiệp nông thôn.
Các bộ ngành địa phương khi phát triển du lịch nông thôn.
Cần xem xét các yếu tố dẫn đến thành công.
Tôn trọng bản sắc văn hóa.
Gắn với sự tham gia của cộng đồng.
Xác định đây là một ngành kinh tế.
Nên then chốt vẫn là sự hài hòa.
Giữa phát triển kinh tế du lịch.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Cần phải xác định phát triển du lịch nông thôn.
Chính là một giải pháp căn cơ.
Để góp phần phát triển nông thôn.
Xây dựng nông thôn mới và phát triển nông thôn.
Phát triển du lịch nông thôn.
Phải gắn kết mật thiết hình thành.
Các sản phẩm đặc sản nông nghiệp.
Sản phẩm thủ công mỹ nghệ đặc trưng.
Riêng có ở mỗi địa phương, mỗi vùng miền.
Làm cơ sở để thu hút sách.
Khách đến trải nghiệm tiêu thụ.
Thì như vậy chúng tôi cũng đề nghị.
Là cái này chúng ta phải có cái đề án.
Gắn với cái OCOP mỗi làng một sản phẩm.
Các địa phương chúng ta cần chủ động.
Đánh giá tiềm năng.
Định hướng quy hoạch đầu tư phát triển sản phẩm du lịch.
Theo hướng liên kết vùng.
Với các tour tuyến điểm du lịch đặc thù.
Độc đáo, hướng vào chiều sâu và bền vững.
Hỗ trợ đào tạo kỹ năng.
Nghiệp vụ ngoại ngữ cho người nông dân.
Làm du lịch. Từng cấp từng ngành.
Cần tăng cường truyền thông quảng bá sản phẩm du lịch.
Nông thôn mới.
Gắn với việc xây dựng thương hiệu đặc trưng.
Chú trọng khai thác.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Truyền thông hiện đại để quảng bá du lịch nông nghiệp.
Việc phát triển du lịch nông thôn.
Không thể tách rời với phát triển.
Nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp công nghệ cao.
Và khai thác các giá trị của nông nghiệp truyền thống.
Gắn với bảo tồn, giữ gìn.
Và phát huy truyền thống văn hóa bản địa. Một loại thực vật.

Cấp hay còn được mệnh danh là rau hoàng đế. Cây măng tây là giống cây trồng có thị trường tiêu thụ lớn.
Mà mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Chi phí ban đầu cho việc trồng cây măng tây là không nhỏ.
Vì lợi ích và giá trị cao mà giống cây thân thảo này mang lại.
Mà sản phẩm này ngày nay càng được người tiêu dùng biết đến.
Và tìm mua.
Ở các nước châu Á hiện nay.
Loài cây này chưa thực sự phổ biến.
Mặc dù có nguồn gốc từ các nước có khí hậu ôn đới.
Tạo ra được những dòng măng tây xanh, sinh trưởng và phát triển tốt trong những vùng nhiệt đới có nhiệt độ trung bình trong năm cao.
Sản phẩm của cây măng tây là các chồi măng non, thường được gọi là rau măng tây xanh.
Đây chính là nơi tập trung nhiều chất dinh dưỡng nhất của cây măng tây.
Trước khi nhú khỏi mặt đất. Măng có màu trắng, mềm.
Khi mọc cao lên, chúng biến thành màu xanh và phát sinh cành.
Cây có thể cao từ 1,5 đến 2 mét.
Măng tây là cây ưa sáng, chúng rất mẫn cảm với đất trồng.
Đất trồng măng tây phải có độ phì cao, tơi xốp, giàu mùn và độ pH từ 6 đến 7 là tốt nhất.
Để có măng mềm, ngọt, cần phải cung cấp đủ nước và giữ ẩm cho cây.
Ẩm độ đất tốt nhất là từ 65 đến 70%.
Măng tê được trồng bằng hạt, chủ yếu là hạt lai F1.
Thời gian gieo trồng, chăm sóc trong vườn ươm khoảng 2 đến 3 tháng.
Khi cây cao được 25 đến 30 cm, đem trồng ở ruộng sản xuất.
Sau khi trồng, nếu chăm sóc tốt, từ tháng thứ ba cây bắt đầu cho măng.
Tại các vùng nhiệt đới không có mùa đông, cây sinh trưởng phát triển quanh năm nên cho năng suất khá cao.
Thời gian khai thác kinh tế kéo dài từ 10 đến 15 năm, mật độ trồng trung bình từ 20.000 đến 22.000 cây trên một hecta.
Cây măng tây sinh trưởng và phát triển tốt ở nhiệt độ từ 15 đến 30 độ C, do đó có thể trồng vào hai thời vụ.
Gieo cuối tháng 8 đến đầu tháng 9 để trồng tháng 2, tháng 3 và gieo cuối tháng 2 đến tháng 4 để trồng từ tháng 4 đến tháng 6 dương lịch.
Măng tê có khả năng chịu được.
Nhưng ở dưới 15 độ chúng ngừng sinh trưởng và trồng được cả ở vùng đồng bằng và miền núi.
Ở độ cao 600 đến 900 so với mực nước biển, măng tây cho năng suất cao hơn. Măng tây có thể trồng bằng rễ và trồng bằng hạt.
Loài cây này rất giàu dược tính.
Các nhà khoa học đã chiết xuất được 141 hợp chất hóa học quý hiếm từ cây măng tây.
Trong đó có tới 31 chất trực tiếp có tác dụng phòng chống và điều trị ung thư.
Do có chứa nhiều chất xơ nên rất tốt khi sử dụng để phòng và điều trị các bệnh về đường tiêu hóa như chứng táo bón.
Chất asparagin trong măng tây giúp lợi tiểu, phòng và điều trị các bệnh ung thư, suy gan và tiểu đường.
Măng tây còn giúp cung cấp chất đạm giúp giảm stress, tăng cường trí nhớ, chống mệt mỏi khi làm việc.
Nhất là cho những người lao động trí óc, theo Viện Ung thư Quốc gia Hoa Kỳ.
Măng tây cũng chứa nhiều chất chống lão hóa rất hữu hiệu, đặc biệt rất tốt cho phụ nữ mang thai.
Giúp hạn chế những tổn thương trong hệ thần kinh của thai nhi.